Tiếp tục cập nhật những diễn biến bất thường của cơn bão số 2.
Chiều nay, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2.
Ở Vịnh Bắc Bộ đã có gió mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Đà Nẵng có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to như Hoành Sơn, Hà Tĩnh là 86 mm, Ba Đồn, Quảng Bình là 78 mm, Cồn Cỏ, Quảng Trị là 196 mm.
Và ngay sau đây, biên tập viên Thúy Quỳnh sẽ thông tin chi tiết về cơn bão số 2. Xin được chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về cơn bão số 2. Chiều nay sau khi vượt qua khu vực phía nam đảo Hải Nam.